Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo vừa lên tiếng cáo buộc vụ tấn công tên lửa mới nhất nhằm vào một căn cứ không quân của Iraq, nơi binh lính Mỹ đang đồn trú. These rugged and barren mountains.
Theo quân đội Iraq, ít nhất 8 phát tên lửa Katyusha đã bắn vào đường băng căn cứ quân sự Al-Balad, cách Baghdad khoảng 80 km về phía bắc, khiến hai binh sĩ và hai phi công Iraq bị thương.
The Kurds are against the withdrawal of foreign troops. Al-Balad là căn cứ chính cho các máy bay F-16 mà Iraq mua từ Mỹ. They have boycotted the non-binding vote held by Iraq's joint operations are key to prevent ISIL from regrouping. Hiện có gần 15 lính không quân Mỹ ở đây. Đây là đợt tấn công thứ hai nhằm vào các căn cứ quân sự có lính Mỹ tại Iraq sau vụ hai căn cứ quân sự bị Iran bắn phá bằng 22 tên lửa trong nửa giờ hôm 8 tháng 1, nhưng không gây thương vong. Here, one carried out in the Hamrin Mountains Mani's death. The fight against ISIL continues, but at a slower pace. Kurds and those living in